Thưa quý vị, nếu như trong năm 2010 chỉ có 10.000 doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI trốn thuế.
Thì năm 2018 con số này là một trăm.
Tình trạng chuyển giá từ doanh nghiệp FDI khiến cho ngân sách nhà nước thất thu hàng nghìn tỷ đồng.
Thực tế đó là bài học cảnh báo cho các nhà quản lý trong bối cảnh làn sóng đầu tư nước ngoài.
Đang có xu hướng đa dạng hóa thị trường sang nhiều quốc gia châu Á, trong đó có Việt Nam.
Doanh nghiệp FDI báo lỗ lũy kế gần 400.000 tỷ đồng.
Báo lỗ nhưng vẫn mở rộng sản xuất kinh doanh.
Trong đó rất nhiều doanh nghiệp lựa chọn hình thức chuyển giá.
Đáng chú ý.
Doanh nghiệp kinh doanh lĩnh vực tài chính và bảo hiểm.
Doanh nghiệp sản xuất dệt may.
Doanh nghiệp sản xuất linh kiện ô tô đều lựa chọn hình thức này. Ngay cả ngành tài chính ngân hàng, nếu mà chúng ta mở rộng cửa, có thể là các nhà đầu tư nước ngoài họ vào và họ với cái vốn.
Của họ, với cái năng lực của họ, họ có thể làm suy yếu năng lực cạnh tranh của các ngân hàng của Việt Nam. Cách thức phổ biến của chuyển giá là nâng chi phí đầu vào của hàng hóa, máy móc, nguyên vật liệu sản xuất.
Các dịch vụ hành chính kỹ thuật cao hơn nhiều so với thực tế.
Hoặc chuyển giá thông qua các khoản vay từ công ty mẹ, công ty liên kết.
Với chi phí lãi vay luôn vượt quá mức thông thường để có thể chuyển lợi nhuận ra nước ngoài.
Khi chi phí tăng, từ đó kéo giảm lợi nhuận, thậm chí lỗ và trốn được trách nhiệm nộp thuế thu nhập doanh nghiệp.
Với cái cơ chế chuyển giá như thế, họ tránh được thuế ở Việt Nam.
Cái điều đó là cái điều bất lợi cho nền kinh tế Việt Nam.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái điều mà chúng ta cần có sự điều chỉnh.
Để mà các công ty FDI ở Việt Nam khó mà có thể dùng cái cơ chế chuyển giá để mà tránh thuế ở Việt Nam.
Nhà nước đã có chính sách ưu đãi thuế lên đến 13 năm.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp nước ngoài nhưng lại dẫn đến những tiêu cực khó kiểm soát.
Còn nhiều lỗ hổng trong quản lý doanh thu của doanh nghiệp dẫn đến thất thu ngân sách nhà nước.
Nó có bị các vấn đề.
Mà gì đâu thiếu trách nhiệm, không ý thức hết được với lại cái việc là phải làm đúng làm.
Làm đủ đối với lại cái định hướng thu hút đầu tư nước ngoài.
Thành ra nó để xảy ra và để cho các mặt tiêu cực của đầu tư nước ngoài nó còn tồn tại.
Thu hút FDI là việc cần làm để phục hồi nền kinh tế.
Nhưng nếu nhìn vào mức thất thu thuế từ FDI lên tới 8.000 đến 9.000 tỷ đồng một năm.
Thì rõ ràng vấn đề kiểm soát chống chuyển giá, chống thất thu thuế từ doanh nghiệp FDI.
Là bài toán nhức nhối dành cho các cơ quan quản lý nhà nước trong giai đoạn hiện nay.
Ngày mai tám tháng 6, Quốc hội sẽ thảo luận về quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Trong đó có việc chống thất thu thuế.
Trong khi hành lang pháp lý cho vấn đề này vẫn đang được xem xét.
Thì cơ sở nào để chúng ta lựa chọn doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài?
Kinh doanh thực sự minh bạch, hiệu quả.
Và những doanh nghiệp nào sẽ phải xử lý?
Nghiêm minh, ngăn chặn thất thoát ngân sách nhà nước.
Sau đây là một số ý kiến mà chúng tôi ghi nhận được.
Có ý kiến cho rằng để chống thất thu thuế hàng nghìn tỷ đồng.
Nên lựa chọn các nhà đầu tư quy mô lớn có trách nhiệm xã hội.
Tôi cho rằng là từ đây trở đi chúng ta nên lựa chọn các nhà đầu tư.
Nhà đầu tư quy mô lớn, nhà đầu tư có trách nhiệm.
Nhà đầu tư có nghiêm túc hơn là những nhà đầu tư nhỏ.
Và xuất phát từ những thiên đường thuế đầu tư vào Việt Nam.
Hiện nay có đến 1/3 cái tổng đầu tư vào Việt Nam là từ thiên đường thuế.
Bên cạnh đó, cần xem xét hoàn thiện.
Nâng cấp các quy định pháp lý về chống chuyển giá.
Theo hướng chặt chẽ, minh bạch hơn.
Đồng thời tăng cường thanh tra giám sát các doanh nghiệp FDI tại Việt Nam.
Giảm thiểu các ưu đãi không cần thiết.
Tôi nghĩ rằng chính phủ nên ban hành những cái sắc lệnh.
Những cái nghị định liên quan đến vấn đề chống chuyển giá.
Tại vì thật sự đúng là đây là một cái vấn đề nó phức tạp lắm.
Nó liên quan đến vấn đề kế toán, vấn đề sổ sách, vấn đề ngoại thương.
Tất cả những vấn đề giá cả trên thế giới không phải là một cái điều dễ dàng.
Thành ra tôi nghĩ rằng Chính phủ, Quốc hội nên đưa ra những cái quy định pháp luật.
Về vấn đề chống chuyển giá.
Mặc dù chúng ta cố gắng là giảm thiểu thanh tra kiểm tra.
Nhưng mà không cứng nhắc.
Bởi vì nếu chúng ta thực hiện cứng nhắc, ví dụ.
Nhưng mỗi năm chỉ thực hiện thanh tra kiểm tra một lần.
Thì doanh nghiệp họ sẽ thực hiện chuyển giá sau khi mà chúng ta thanh tra kiểm tra.
Thì như vậy rõ ràng mất một năm họ đã thực hiện xong rất nhiều các cái thủ đoạn chuyển giá.
Vì thế đó cần phải thực hiện cái việc mà thanh tra kiểm tra chỉ một lần chính thức.
Nhưng nếu có nghi vấn chuyển giá thì sẽ thực hiện thanh tra kiểm tra theo đột xuất.
Chuyển giá đang có xu hướng gia tăng ở Việt Nam và nhiều nước trên thế giới.
Vấn đề phức tạp nhưng không có nghĩa là bất khả kháng.
Chính phủ Việt Nam sẽ cần học hỏi kinh nghiệm quốc tế.
Liên kết quốc tế để ngăn chặn tình trạng này.
Song song với đó là nâng cao năng lực quản lý.
Buộc nhà đầu tư nước ngoài phải tuân thủ nghiêm túc quy định của Việt Nam.
Xây dựng môi trường kinh doanh lành mạnh tại Việt Nam.